Do ảnh hưởng của cơn bão số 5, tại Quảng Ngãi đã có mưa lớn kèm theo gió giật mạnh.
Gây hư hỏng lưới điện và mất điện trên diện rộng 7 huyện, thành phố đồng bằng, miền núi của tỉnh Quảng Ngãi.
Sau khi sự cố xảy ra, Điện lực Quảng Ngãi đã kiểm tra toàn bộ hệ thống lưới điện trên địa bàn.
Tăng cường thiết bị nhân công tiến hành sửa chữa 22 tuyến lưới điện, trạm biến áp, dựng lại trụ gãy.
Sớm bảo đảm an toàn cấp điện lại cho người dân.
Đến chiều tối nay, 80% khu vực đã được khôi phục lưới điện an toàn, cấp điện với tổng công suất 45 MW.
Lo ngại lớn nhất hiện nay là nhiều khu vực rừng sản xuất tiếp giáp với các lưới điện nên nguy cơ chập điện.
Cháy nổ vẫn còn tái diễn. Vì vậy, các lực lượng chức năng đã tăng cường ứng trực, giám sát để xử lý kịp thời khi sự cố xảy ra.